Lắk vừa bị Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định xử phạt. Trong quá trình kiểm tra tại quán karaoke Hoàng My, số 150 Y Ngông, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an phát hiện cơ sở vẫn mở cửa cho khách vào hát và ăn nhậu tại quán.
Cơ quan công an đã phát hiện tại phòng 101 của quán karaoke trên có 4 khách gồm 2 nam và 2 nữ đang hát tại đây.
Mặc dù ngày 28 tháng 3, đại diện cơ sở đã ký.
Cam kết thực hiện phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Nhưng tại thời điểm kiểm tra, cơ sở vẫn không có nước rửa tay sát khuẩn cho nhân viên và khách hàng.
Không có bảng thông báo tuyên truyền phòng chống dịch covid mười chín.
Với những hành vi vi phạm trên, Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột đã xử phạt quán karaoke trên số tiền 7,5 triệu đồng.
Thưa quý vị, đến khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay 11 tháng 5, vụ cháy 6 căn nhà ở phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Mới được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa dập tắt sau hơn 4 giờ đồng hồ bùng phát.
Khoảng 21 h 45 phút ngày mười tháng 5, nhiều người dân phát hiện ngọn lửa bốc cháy từ một đống rác thải nhựa.
Tại một khu đất chống thuộc tổ 10, khu phố Tân Cang, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Chỉ trong thời gian ngắn, ngọn lửa cháy lan sang 6 căn nhà gần đấy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai, công an thành phố Biên Hòa.
Đã điều hơn 10 xe chuyên dụng cùng hơn 50 chiến sĩ tới hiện trường khống chế ngọn lửa.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay 11 tháng 5 thì ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Bước đầu không ghi nhận thiệt hại về người, nhưng vụ cháy đã thiêu rụi gần như hoàn toàn hai căn nhà.
Và cháy một phần của 4 nhà dân trên. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra xác minh.
Hôm nay 11 tháng 5, gần 1.900 trường mầm non tiểu học công lập và ngoài công lập của Hà Nội.
Mở cửa đón học sinh trở lại sau kỳ nghỉ lịch sử vì dịch covid mười chín.
Như vậy, từ ngày 11 tháng 5 trở đi, khoảng 2 triệu học sinh của Hà Nội sẽ luân phiên đến trường.
Đảm bảo thời gian kết thúc năm học theo đúng kế hoạch.
Báo cáo của 30 phòng giáo dục và đào tạo trên địa bàn ngày 10 tháng 5.
Công tác chuẩn bị đón học sinh tiểu học và trẻ mầm non trở lại trường đã cơ bản hoàn tất.
Chiều qua ngày 10 tháng 5, các đoàn kiểm tra của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cùng các đoàn kiểm tra của 30 phòng giáo dục đào tạo tiếp tục rà soát kiểm tra.
Tại cơ sở để tiếp tục hỗ trợ các đơn vị hoàn thiện phương án tổ chức dạy học an toàn tuyệt đối.
Cho tất cả các thành viên trong nhà trường.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt.